Tại Đà Nẵng, cùng với các hoạt động kích cầu thu hút mạnh mẽ lượng khách du lịch nội địa trong thời gian qua.
Thành phố đã chỉ đạo các sở ngành khẩn trương hoàn thiện dịch vụ để phát triển kinh tế đêm.
Đáp ứng sự hài lòng của du khách mỗi khi đến với Đà Nẵng, xứng đáng mệnh danh là thành phố đáng sống.
Theo nhiều chuyên gia nhận định, trước và hậu Covid-19, những sản phẩm dịch vụ ban đêm ở Đà Nẵng không thể gọi là kinh tế ban đêm.
Bởi dịch vụ chủ yếu là ăn uống, giải trí, chợ đêm, phố đi bộ và rất ít hàng quán mở cửa đón khách sau 22 giờ.
Các hoạt động vui chơi giải trí, lễ hội để phục vụ người dân du khách ở Đà Nẵng cũng hạn chế, đã khiến người dân và du khách cảm thấy chưa hài lòng.
Tôi nghĩ là cái chỗ này thì nếu mà với tư cách là người dân của Đà Nẵng.
Thì tôi nghĩ là nên mở thêm một số cái điểm chơi gần gần các cái khu trung tâm để cho khách du lịch.
Tất cả các khách du lịch từ nhỏ đến lớn, từ già đến trẻ có thể là tham gia.

Du lịch Đà Nẵng đã mạnh dạn tung ra nhiều gói sản phẩm kích cầu thu hút nhiều du khách.
Đặc biệt, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ký văn bản báo cáo thực trạng và giải pháp phát triển các sản phẩm du lịch.
Quản lý kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố với hàng loạt điểm nhấn.
Đồng thời chỉ đạo các sở ngành khẩn trương hoàn thiện dịch vụ để phát triển kinh tế đêm.

Cao cấp, mua sắm, hội nghị hội thảo, du lịch sinh thái, làng nghề và du lịch đô thị.
Bên cạnh các khu nghỉ dưỡng, những điểm tham quan ẩm thực thì không gian vui chơi giải trí vào ban đêm được tập trung phát triển trong thời gian tới.